Kỳ nghỉ lễ, tình trạng tai nạn giao thông vẫn tiếp tục xảy ra.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ.
Cả nước đã xảy ra tới 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm 15 người thiệt mạng và bị thương 18 người.
Như vậy là trong 3 ngày nghỉ lễ thì cả nước đã xảy ra tới 80 vụ tai nạn giao thông.
Làm 91 người thương vong.
Trong đó vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng qua.
Tại quốc lộ 1 qua địa phận xã Hoài Châu Bắc, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Giữa xe ô tô khách và xe máy làm ba người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ do tài xế xe khách không chú ý quan sát, không đi đúng phần đường quy định.
Còn lái xe máy điều khiển xe qua đường không chú ý quan sát.
Không nhường đường cho xe đi trên đường ưu tiên và vi phạm nồng độ cồn.
Cũng trong ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 4.600 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt hơn 4 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm chủ yếu về nồng độ cồn, vi phạm tốc độ và không đội mũ bảo hiểm.